Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản đề nghị xứ phạt đối tượng Đặng Minh Tú, 29 tuổi, quê tỉnh Hải Dương.
Với số tiền hơn 56 triệu đồng về hành vi vượt chốt kiểm dịch và dương tính với chất ma túy.
Trước đó, trưa ngày 7 tháng 8, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch Covid mười chín.
Khu vực gần ngã năm Biên Hùng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thì phát hiện xe ô tô biển số 60A 89964 có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, tài xế không chấp hành mà điều khiển xe đi tiếp khoảng 1 km thì bị chặn lại.
Người điều khiển ô tô là Đặng Minh Tú, 29 tuổi, quê tỉnh Hải Dương, ngụ thành phố Biên Hòa.
Cùng ngồi trên xe có Lại Thế Hùng, 26 tuổi.
Điều đáng nói là qua test nhanh, công an phát hiện Tú dương tính với ma túy.
Đồng thời Tú không có giấy phép lái xe, riêng Hùng khai cũng đã sử dụng ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Đặng Minh Tú về các lỗi.
Không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Điều khiển xe lạng lách, không chấp hành hiệu lệnh của người thi hành công vụ.
Điều khiển xe khi trong người có chất ma túy, không có giấy phép lái xe.
Tổng mức phạt các lỗi hơn 56 triệu đồng.
Trong đó, về hành vi sử dụng ma túy khi điều khiển xe ô tô với mức phạt.